Tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách, thảo luận về một số dự án luật trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7.
Trong phiên làm việc sáng nay, các đại biểu cho ý kiến về dự thảo luật giáo dục sửa đổi.
Những vấn đề liên quan đến quy định về có nên có một hay nhiều bộ sách giáo khoa cho một môn học là những vấn đề được quan tâm.
Các Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, Phùng Quốc Hiển, Đỗ Bá Tỵ và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tham dự hội nghị.
Là đại biểu phát biểu đầu tiên, đại biểu Tô Văn Tám băn khoăn nhiều vấn đề mà ngành giáo dục đang gặp phải như thái độ lạnh lùng, ích kỷ, bạo lực học sinh.
Theo đại biểu này, căn nguyên của những hành vi trên trước tiên là do việc hành xử thiếu trong sáng của một bộ phận giáo viên, hiện tượng ép học thêm, sàm sỡ, lạm dụng học sinh, đối xử thiếu công bằng, thiếu nhân ái với học sinh, dẫn đến hệ quả tổn thương cho lòng tôn kính.
Bên cạnh đó là do trách nhiệm của gia đình, xã hội và do sự phân hóa giàu nghèo. Nền giáo dục sẽ giúp làm dịu đi các mối xung đột, hàn gắn những tổn thương của xã hội.
và do sự phân hóa giàu nghèo
Quyền sống, quyền học tập, quyền được tôn trọng, không phân biệt đối xử, và họ cảm nhận được điều đó tốt nhất là ở trường học với môi trường giáo dục an toàn, lành mạnh.
Trong khi đó, cho ý kiến về việc nên hay không nên có nhiều bộ sách giáo khoa cho một môn học, nhiều đại biểu vẫn giữ nguyên quan điểm chỉ nên có một bộ sách giáo khoa cho một môn học.
Tôi nghĩ rằng là tại sao lại chúng ta không có một chương trình và một sách giáo khoa thống nhất chung cả nước.
Để làm gì? Để lúc mà đi thi tuyển thì nó cũng dễ dàng thi và cái hội đồng thi soạn đề thi cho cũng dễ nữa, chứ không thể là thi thì thi chung một đề thi cả nước, mà sách giáo khoa thì nhiều khách, nhiều sách là nhiều giáo viên dạy nhau.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu cũng bày tỏ ý kiến cần tăng điểm đầu vào ngành sư phạm. Thời gian qua có nhiều trường chỉ với 15 điểm, học sinh đã đủ điểm đầu vào ngành sư phạm.
Thầy giỏi mới có trò giỏi, thầy không giỏi, học trò.
Sẽ không giỏi. Vì vậy, nếu để thực trạng này xảy ra, nhiều năm sẽ gây ảnh hưởng đến chất lượng giáo dục.